Một thông tin đáng chú ý khác, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa có kết luận điều tra đề nghị truy tố 13 cán bộ nguyên là lãnh đạo, cán bộ thuộc các sở ngành địa phương đã tiếp tay cho doanh nghiệp biến đất công thành đất tư để phân lô bán nền, gây thiệt hại cho nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Các bị can bị đề nghị truy tố gồm.

Các bị can này có hành vi liên quan đến việc lập hồ sơ khống để xác nhận chi trả bồi thường hỗ trợ khu dân cư thương mại Phước Thái thuộc phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, gây thiệt hại ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.